Tỉnh Long An vừa tổ chức hội nghị triển khai chuyên đề học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh năm 2018 do giáo sư tiến sĩ Hoàng Chí Bảo, chuyên gia cao cấp, nguyên ủy viên Hội đồng Lý luận Trung ương báo cáo.
Tại hội nghị, giáo sư tiến sĩ Hoàng Chí Bảo tập trung vào việc xây dựng phong cách, tác phong công tác của người đứng đầu, cán bộ đảng viên trong học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.

Mọi chủ trương, đường lối của Đảng vào điều kiện thực tế của cơ quan, địa phương mình.